Đại hội Đảng bộ huyện Hòa An lần thứ 20, nhiệm kỳ 2020-2025 vừa được khai mạc hôm qua.
Đây là đại hội đảng bộ cấp huyện đầu tiên tại Cao Bằng.
Tại đại hội, các đại biểu tiến hành bầu trực tiếp bí thư huyện ủy nhiệm kỳ mới.
Trong nhiệm kỳ qua, Đảng bộ chính quyền nhân dân huyện Hòa An đã đoàn kết sáng tạo.
Nỗ lực khắc phục mọi khó khăn, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh Cao Bằng lần thứ 19.
Và đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong nhiệm ký 2020-2025, Đảng bộ huyện Hòa An xác định hai nội dung đột phá.
Đó là tái cơ cấu nông nghiệp, tạo thuận lợi cho phát triển doanh nghiệp nông nghiệp.
Hợp tác xã, tổ sản xuất gắn với liên kết bốn nhà, phát triển nông nghiệp sạch.
Sản xuất nông nghiệp theo chuỗi giá trị, xây dựng quy hoạch, quản lý quy hoạch.
Đầu tư phát triển thị trấn Nước Hai theo hướng văn minh, sạch đẹp.
Tại đại hội, 228 đại biểu chính thức đã bỏ phiếu bầu trực tiếp bí thư huyện ủy nhiệm kỳ 2020-2025.